Thưa quý vị và các bạn, vào chiều qua, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến.
Quán triệt luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật tố tụng hình sự.
Và nội dung các văn bản hướng dẫn thi hành luật trong Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Huy Tiến, Phó Viện trưởng Thường trực Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và đồng chí Nguyễn Văn Thuân, thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Về phía Bộ Công an tham dự có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hội nghị được tổ chức nhằm mục đích quán triệt các nội dung cơ bản của luật sửa đổi một số điều.
Của Bộ luật Tố tụng hình sự và nội dung các văn bản hướng dẫn thi hành luật đến tất cả công an các đơn vị địa phương.
Đặc biệt là lực lượng có liên quan đến công tác điều tra hình sự trong công an nhân dân, đồng thời hướng dẫn các nội dung cụ thể để công an địa phương.
Chủ động triển khai thực hiện khi luật có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 12 năm 2021.
Hội nghị tập trung vào báo cáo các nội dung cụ thể như những nội dung cơ bản của luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của Bộ luật Tố tụng hình sự, những quy định của các văn bản hướng dẫn thi hành luật.
Báo cáo về các nội dung dự kiến hướng dẫn công an các địa phương thực hiện rà soát, lựa chọn.
Bố trí cán bộ có năng lực, bảo đảm để thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ điều tra hình sự của công an cấp xã.
Báo cáo các nội dung dự kiến triển khai thực hiện các nhiệm vụ được phân công tại kế hoạch số 466 ngày mười tháng 11 năm hai nghìn.
hai mươi một của Bộ Công an về việc triển khai thi hành luật.
Tham luận tại hội nghị, các đại biểu, đặc biệt là đại diện Ủy ban Tư pháp của Quốc hội, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đánh giá cao Bộ Công an là cơ quan soạn thảo dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Đã sớm hoàn thành dự án, đồng thời đã nhanh chóng tổ chức triển khai luật chỉ sau đúng 7 ngày Quốc hội bỏ phiếu thông qua luật.
Vào ngày 12 tháng 11 vừa qua.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao ý nghĩa của việc tổ chức hội nghị này.
Với sự tham dự của hơn 11.000 người từ công an trung ương đến tận công an cấp xã, sự tham gia của lãnh đạo tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố cũng như kiểm sát viên tới cấp huyện trong hệ thống Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Bộ trưởng nhấn mạnh việc sửa đổi bổ sung luật, sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Tố tụng hình sự là hết sức quan trọng.
Giải quyết một vấn đề lớn đối với tổ chức và hoạt động của lực lượng công an nhân dân, nâng cao năng lực thực thi nhiệm vụ.
Đặc biệt là năng lực của lực lượng công an xã đã được chính quy.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu tất cả công an các đơn vị địa phương, đặc biệt là công an tỉnh cần tổ chức tập huấn đầy đủ kịp thời.
Cho lực lượng công an xã, sau một tháng triển khai có đánh giá sơ bộ, đồng thời cũng coi việc tập huấn là nhiệm vụ thường xuyên, lâu dài.
Bộ trưởng khẳng định việc bố trí công an chính quy về công tác tại xã là một chủ trương lớn đã được Bộ Công an quyết liệt triển khai.
Hiệu quả mang lại là rất lớn, được nhân dân đánh giá tin tưởng, nhất là trong việc phòng chống dịch COVID-19 vừa qua.
Qua triển khai, đã có hơn 50.000 cán bộ công an chính quy về công tác tại các xã, đặc biệt có 400 cán bộ công an.
Ở các đơn vị trực thuộc bộ xung phong về công tác tại các xã biên giới.
Yêu cầu lãnh đạo công an các tỉnh phải quan tâm, động viên, kiểm tra công tác, đôn đốc nhiệm vụ.
Cũng như đầu tư về cơ sở vật chất, cải thiện điều kiện làm việc và sinh hoạt thuận lợi nhất cho lực lượng công an xã.
Bên cạnh việc triển khai quán triệt luật sâu rộng tới công an xã, các đơn vị chức năng cũng cần tổ chức triển khai các nội dung quan trọng khác của luật.
Ngày hôm nay tại Công an tỉnh Sóc Trăng, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc điều động Đại tá Nguyễn Minh Ngọc, Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng đến nhận nhiệm vụ Phó Cục trưởng Cục An ninh Điều tra Bộ Công an.
Đồng thời trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động và bổ nhiệm đồng chí Đại tá Lâm Thành Son, Phó Giám đốc Công an tỉnh An Giang.
Đến nhận nhiệm vụ và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang chúc mừng Đại tá Nguyễn Minh Ngọc và Đại tá Lâm Thành Son trên cương vị công tác mới.
Đề nghị các đồng chí cần khắc phục những khó khăn trong công tác, có tinh thần cầu thị, tích cực học tập, nâng cao trình độ về mọi mặt.
Phát huy dân chủ, đoàn kết nội bộ và trí tuệ tập thể, tham mưu tốt cho cấp ủy, chính quyền địa phương, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị mà Đảng và ngành giao phó.
Nhận nhiệm vụ mới, Đại tá Lâm Thành Son hứa trên cương vị Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng sẽ cùng tập thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ.
Ra sức phấn đấu, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, xây dựng tập thể đơn vị trong sạch, vững mạnh, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nhân ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, sáng nay lãnh đạo Công an tỉnh Thái Bình đã tới chúc mừng các thầy giáo cô giáo trên địa bàn xã Thụy Chính, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Tại buổi gặp mặt, lãnh đạo Công an tỉnh Thái Bình đã tặng hoa gửi lời chúc mừng tới đội ngũ các thầy cô giáo cùng toàn thể cán bộ công nhân viên.
Những người đã cống hiến trí tuệ, sức lực vì sự nghiệp giáo dục và đào tạo, đồng thời mong muốn các thầy cô tiếp tục khắc phục khó khăn.
Vừa thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, vừa thi đua dạy tốt, đổi mới công tác quản lý, nâng cao chất lượng giáo dục.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác phối hợp giữa nhà trường với lực lượng công an Thái Bình, đảm bảo tốt tình hình an ninh học đường cho các em học sinh yên tâm học tập và rèn luyện.
Thưa quý vị, khác với những giảng viên khối dân sự, nhiệm vụ của những giảng viên trong khối ngành lực lượng vũ trang có thêm một trọng trách nặng nề hơn.
Đó là đào tạo ra những chiến sĩ công an nhân dân không chỉ có tri thức mà còn phải có niềm tin, ý chí, bản lĩnh vững vàng, đảm đương nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, mời quý vị cùng gặp gỡ một số giảng viên trong lực lượng công an nhân dân.
Cùng lắng nghe những câu chuyện nghề và hiểu thêm về những cống hiến của những thầy cô giáo công an nhân dân trong sự nghiệp chồng người.
Đây là một trong những buổi học mà Thiếu tá Đinh Bá Âu, giảng viên khoa lịch sử Đảng và Tư tưởng Hồ Chí Minh giảng dạy. Là một môn học được đánh giá có phần khô khan.
Tuy nhiên, đối với Thiếu tá Bá Âu, việc giảng dạy môn học này không chỉ là truyền đạt bằng lý thuyết.
Mà phải làm sao để học viên có được niềm tin đối với Đảng cũng như sự kính yêu với Bác Hồ.
Đầu tiên là sinh viên rất hay sợ, cứ nhắc đến lý luận chính trị là sợ lắm.
Cho nên là khi mà tôi lên lớp thì tôi cố gắng làm sao vừa truyền đạt được cái kiến thức cho các em.
Và để cho các em có cái niềm tin, có sự kính yêu đối với Đảng, đối với Bác Hồ.
Công tác tại các trường Học viện Công an Nhân dân 13 năm.
Từng đạt nhiều bằng khen cấp bộ và cấp cơ sở.
Trong lĩnh vực giảng dạy, có những thuận lợi và cũng có không ít những khó khăn.
Đối với những giảng viên trẻ như Thiếu tá Đinh Bá Âu.
Việc là một thầy giáo trong lực lượng công an là niềm tự hào, nhưng kèm theo đó là nhiều trọng trách.
Là giảng viên của học viện thì tôi cảm thấy rất vinh dự, rất tự hào.
Nhưng mà đồng thời cũng cảm nhận được cái trách nhiệm lớn lao.
Bởi vì là để trở thành một cái người giảng viên tốt.
Thì bên cạnh mình phấn đấu, mình học tập.
Mình nâng cao về cái trình độ lý luận chính trị, về chuyên môn.
Nhưng mà đồng thời là phải nghiên cứu, học hỏi rất nhiều về thực tiễn kinh tế xã hội của đất nước.
Thực tiễn công tác của ngành công an.
Và đặc biệt nữa, đó là mình phải tu dưỡng rèn luyện về đạo đức.
Về phong cách sống để làm sao trở thành một cái tấm gương.
Trong một cái môi trường sư phạm để học viên noi theo.
Tại những ngôi trường của lực lượng công an nhân dân.
Có nhiều giảng viên dành trọn tâm huyết với nghề như thế.
Là giảng viên trẻ.
Từng 5 lần được Bộ trưởng tặng bằng khen.
Đối với Đại úy Trần Lan Phương.
Khoa Trinh sát An ninh, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Thì những tấm bằng khen, giấy khen.
Không chỉ là minh chứng cho sự nỗ lực của chị.
Mà đó còn là động lực lớn lao để chị thêm vững bước trên sự nghiệp chồng người.
Với đặc thù là một giáo viên nghiệp vụ chuyên ngành.
Tức là chúng tôi đang trực tiếp tham gia vào công tác đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia.
Thì chúng tôi cũng luôn luôn xác định rằng là mình phải giữ vững cái bản lĩnh cách mạng của mình.
Phải không ngừng học tập và làm theo tấm gương về tư tưởng, về phong cách đạo đức Hồ Chí Minh.
Chúng tôi sẽ góp phần đào tạo ra những cán bộ chiến sĩ an ninh vững về chính trị.
Giỏi về pháp luật và tinh thông về nghiệp vụ.
Đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Trong thời điểm dịch Covid-19 đang có nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Những giáo viên công an nhân dân không chỉ là những người thầy đứng trên bục giảng.
Mà còn là những chiến sĩ sung phong vào tâm dịch.
Tại các trường học viện, cao đẳng công an.
Có nhiều cán bộ giảng viên đã không quản ngại nguy hiểm.
Đóng góp sức lực với mong muốn dịch Covid-19 sớm được đẩy lùi. Bản thân tôi là một giảng viên thì tôi cảm thấy rất vui, vinh dự và tự hào là một trong những người giảng viên của nhà trường nói riêng và trong đội ngũ các giảng viên, giáo viên trong cả nước nói chung vẫn đang góp một phần công sức nhỏ bé của mình vào với nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh, luôn tâm huyết, nhiệt tình, hết lòng với sự nghiệp trồng người.
Bản thân tôi nói riêng và các nhà giáo nói chung thì luôn mong muốn dịch bệnh sớm được kiểm soát và được đẩy lùi. Nhiều năm qua, những người thầy mang trên mình sắc phục xanh.
Vẫn từng ngày âm thầm cố gắng nỗ lực thực hiện sứ mệnh thiêng liêng.
Do Đảng, Nhà nước và Bộ Công an tin tưởng giao phó.
Nhằm đào tạo các thế hệ cán bộ chiến sĩ vừa hồng vừa chuyên.
Vững vàng về tư tưởng chính trị, giỏi về chuyên môn nghiệp vụ.
Nhằm thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
và bình yên cuộc sống của nhân dân.